Tối ngày 13 tháng 12 theo giờ địa phương tại thủ đô Abu Dhabi, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11 đã bế mạc sau 2 ngày làm việc.
Các nữ chủ tịch Quốc hội đã thống nhất thông qua tuyên bố Abu Dhabi đoàn kết để định hình tương lai vì một thế giới tốt đẹp hơn.
Trước đó, phát biểu tại phiên thảo luận riêng về tuyên bố Abu Dhabi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng tuyên bố Abu Dhabi thể hiện ý chí cam kết của các nữ chủ tịch Quốc hội.
Trong việc chung tay giải quyết các thách thức toàn cầu đối với hòa bình, an ninh và phát triển bền vững.
Tại phiên bế mạc, tiến sĩ Aan Kabaisi, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Quốc gia UAE và Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới Sabe Chohuri.
Đã đồng ra tuyên bố Abu Dhabi đoàn kết để định hình tương lai vì một thế giới tốt đẹp hơn.
Trong tuyên bố, các nữ chủ tịch quốc hội cam kết đặt hạnh phúc của người dân, hòa bình, thịnh vượng và sự toàn vẹn của hành tinh này.
Và nhân loại vào vị trí cốt lõi trong các mục tiêu chiến lược của nghị viện và vào vị trí trung tâm trong nỗ lực phát triển của chúng ta.
Thông qua hành động của nghị viện, đóng góp để đáp ứng các nhu cầu của mọi người dân.
Bao gồm cả những nhu cầu về kinh tế xã hội của những người thiệt thòi, cải thiện sức khỏe và an sinh về kinh tế xã hội của tất cả mọi người.
Và trên hết là của phụ nữ và trẻ em gái.
Tận dụng các cơ hội trong kỷ nguyên số mở ra đối với các nghị viện và công dân tham gia vào các tiến trình của nghị viện.
Và tăng cường hợp tác quốc tế để thu hẹp khoảng cách số giữa các quốc gia phát triển và đang phát triển.
Tuyên bố đề nghị Liên minh Nghị viện Thế giới IPU xem xét một bản tuyên bố nghị viện quốc tế về sự khoan dung.
Hướng tới thúc đẩy và gìn giữ các giá trị của con người và nguyên tắc khoan dung để thúc đẩy hòa bình, an ninh và chống khủng bố.
Chống chủ nghĩa bạo lực cực đoan.
Cũng trong khuôn khổ các hoạt động của hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự thảo luận bàn tròn dành cho các nữ Chủ tịch Quốc hội.
Ngay sau khi bế mạc hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11, cũng trong tối ngày 13 tháng 12 tại Abu Dhabi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp gỡ cán bộ, nhân viên đại sứ quán và bà con, đại diện cộng đồng người Việt tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Nói chuyện với cộng đồng người Việt Nam tại đây, Chủ tịch Quốc hội mong muốn bà con đoàn kết.
Gìn giữ bản sắc dân tộc, hướng về đất nước, đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Luôn tuân thủ pháp luật của nước sở tại, thực sự là hình ảnh cầu nối quan trọng, góp phần tăng cường và củng cố quan hệ hợp tác hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và nước bạn.